Vào khoảng 14 giờ chiều ngày hôm qua, 25 tháng 6, bốn em học sinh trú tại xã Phú Xá và xã Hồng Phong của huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã bị đuối nước khi tắm tại khu vực cầu Khánh Khê, xã Khánh Khê thuộc huyện Văn Quan.
Một nhóm gồm 6 học sinh rủ nhau tắm tại khu vực cầu Khánh Khê, xã Khánh Khê thuộc huyện Văn Quan. Do bất cẩn và không biết bơi nên khi gặp khu vực dòng nước sâu chảy xiết, 5 em đã bị nước cuốn đi, còn một em đã được người dân cứu sống.
Ngay sau khi nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã khẩn trương tổ chức tìm kiếm cứu nạn.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, bốn nạn nhân được tìm thấy trong tình trạng đã tử vong, gồm Lý Hồng Thương sinh năm 2002, Lăng Kim Nhân sinh năm 2003, cùng trú tại ngã ba Bò Hà, xã Phú Xá, Phùng Ngọc Chiêm sinh năm 2001 ở thôn Còn Làng và em Hà Thị Linh Chi sinh năm 2001, thôn Tỉnh Chè, xã Hồng Phong.
Tất cả các em bị nạn đều ở huyện Cao Lộc.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Cao Lộc đã kịp thời đến thăm hỏi, động viên gia đình các nạn nhân và hỗ trợ mỗi gia đình có người tử vong 4,5 triệu đồng.
Một số cơ quan đoàn thể như Hội Chữ thập đỏ, Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Cao Lộc cũng đã đến thăm và động viên gia đình các nạn nhân.